Theo đại diện của Sở Công Thương Hà Nội thì đến năm 2025, Hà Nội sẽ xây mới cải tạo 310 chợ.
Trong giai đoạn đến năm 2025, thành phố sẽ huy động các nguồn lực đầu tư xây dựng mới, xây dựng lại 141 chợ.
Trong đó có 6 chợ đầu mối, cải tạo nâng cấp 169 chợ trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ nghiên cứu và khảo sát xây dựng chợ đầu mối quốc tế nông sản thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố triển khai các loại hình thương mại khác như outlet.
Máy bán hàng tự động, đồng thời thu hút các doanh nghiệp đầu tư xây dựng chợ đầu mối nông sản.